Thời gian gần đây, người dân sinh sống gần cụm công nghiệp làng nghề Tịnh Ấn Tây.
Thành phố Quảng Ngãi vô cùng lo lắng vì nước cầu kênh và suối cầu Dầm đổi màu đen kịt.
Bốc mùi hôi thối nồng nặc và gây cá chết.
Trước tình hình trên, cảnh sát môi trường công an tỉnh Quảng Ngãi đã đi tìm thủ phạm xả thải.
Sau quá trình theo dõi, lực lượng chức năng đã phát hiện bắt quả tang công ty trách nhiệm hữu hạn.
Sản xuất thương mại sinh lợi, hành nghề sản xuất chế biến đường tại cụm công nghiệp làng nghề Tịnh Ấn Tây.
Thành phố Quảng Ngãi lén xả nước thải trực tiếp ra môi trường không qua hệ thống xử lý nước thải chìm.
Tại hiện trường cho thấy, nước thải sau chế biến do doanh nghiệp này thải ra có màu đen đặc quánh và bốc mùi hôi thối.
Ngoài ra, cảnh sát môi trường còn phát hiện công ty thiết kế một ống xả thải trực tiếp ra môi trường.
Trong quá trình sản xuất, công ty xả nước thải sản xuất chung với hệ thống thoát nước mưa.
Nước thải sản xuất không thu gom triệt để dẫn đến ứ đọng trên nền khu vực sản xuất.
Hiện các cơ quan chức năng đã lấy mẫu nước thải để phân tích phục vụ công tác điều tra.